Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị thảo luận góp ý kiến vào dự thảo nghị định của Chính phủ.
Quy định cụ thể và hướng dẫn thực hiện thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị các cơ quan thành phố Hà Nội tiếp tục bám sát.
Và quán triệt sâu sắc nghị quyết 97 của Quốc hội, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm để triển khai một cách chủ động.
Đồng thời với quá trình hoàn thiện dự thảo nghị quyết không ngồi chờ.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cũng mong muốn cơ quan soạn thảo nghị quyết vận dụng tối đa các cơ chế cho Hà Nội.
Mà không trái với nghị quyết 97 của Quốc hội.
Trong đó cần quy định cụ thể hơn về phạm vi, đối tượng áp dụng, về trình tự, thủ tục bổ nhiệm cán bộ cấp phường.
Nếu không cơ cấu trưởng công an phường tham gia Ủy ban nhân dân phường thì cần quy định rõ về mối quan hệ công tác giữa Ủy ban nhân dân phường và công an phường.
Đồng thời, quy định rõ hơn về trách nhiệm giải trình của Ủy ban Nhân dân cấp phường trước Hội đồng Nhân dân cấp quận và các cơ quan có thẩm quyền.